Quốc hội. Khánh thành công trình trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia, tỉnh Stung Treng. Trong phần tin quốc tế, xây dựng cộng đồng ASEAN hướng tới người dân. Cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị cáo buộc nhận tiền hối.
Sáng nay, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bắt đầu bước vào phiên chất vấn, dự kiến kéo dài trong 3 ngày.
Mở đầu phiên chất vấn tại kỳ này là Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, sau khi Chủ tịch Quốc hội phát biểu khai mạc phiên chất vấn.
Quốc hội sẽ nghe báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội chủ trì điều hành chất vấn nhóm vấn đề về công tác quản lý thuế.
Giải quyết nợ động thuế, thanh tra kiểm tra, chống thất thu thuế, chuyển giá.
Hải quan bảo đảm nền tài chính an toàn bền vững, giải pháp tăng cường quản lý nợ công an toàn hiệu quả.
Buổi chiều, Quốc hội chất vấn nốt nội dung còn lại trong lĩnh vực tài chính.
Chất vấn Thống đốc Ngân hàng Nhà nước về việc điều hành chính sách tiền tệ.
Bảo đảm hỗ trợ sản xuất kinh doanh và tăng trưởng tín dụng hợp lý.
Hoạt động của các ngân hàng yếu kém đã được xử lý và giải pháp bảo đảm an toàn.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ thay mặt Thủ tướng Chính phủ trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ.
Các bộ trưởng trưởng ngành cùng tham gia trả lời chất vấn khác tùy theo nội dung chất vấn có liên quan nếu có.
Hôm nay, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 chính thức bước vào phiên chất vấn đầu tiên.
Bốn bộ trưởng đứng đầu ngành gồm Bộ Tài chính, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước sẽ trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Cử tri cả nước đang mong chờ một phiên chất vấn thực sự chất lượng và dân chủ.
Theo đó, các phiên chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 11, với nhiều vấn đề đang nhận được sự quan tâm của cử tri và nhân dân trong cả nước.
Như công tác quản lý thuế, giải pháp quản lý nợ công, nâng cao hiệu quả hoạt động của các ngân hàng.
Cũng như chất lượng công tác xét xử của ngành tòa án.

cử tri cả nước đang mong chờ một phiên chất vấn thực sự chất lượng và dân chủ
Các đại biểu Quốc hội trong quá trình chất vấn đối với các bộ trưởng, trưởng ngành, cử tri và nhân dân cả nước.
Gửi gắm kiến nghị và kỳ vọng, mong muốn Quốc hội, Chính phủ sẽ sớm có được những quyết sách phù hợp.
Giải quyết rứt điểm các vấn đề bức xúc không chỉ ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Mà còn cản trở sự phát triển của xã hội.
Vừa qua tại tỉnh Stung Treng, cách thủ đô Phnom Penh của Campuchia khoảng 400 km về phía đông bắc.
Đã diễn ra lễ khánh thành công trình trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Được xây dựng trang trọng tại khu vực trung tâm tỉnh, đài hữu nghị có phần thiết kế chính là nhóm tượng chiến sĩ tình nguyện Việt Nam.
Và người lính Campuchia bảo vệ một bà mẹ Campuchia bồng con nhỏ.
Công trình nằm trong khuôn viên của công viên thành phố, bên bờ sông Sê Công êm đềm, thanh bình.
Con sông bắt nguồn từ khu vực miền Trung Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo.
Kiêm Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ông Nhem Vali cho biết, Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia không chỉ là nơi ghi nhớ công lao của những người con Campuchia yêu nước.
Và quân tình nguyện Việt Nam với tinh thần quốc tế trong sáng cao cả đã hy sinh trong sự nghiệp giải phóng Campuchia.
Mà còn là biểu tượng trường tồn của tình đoàn kết hữu nghị gắn bó lâu đời giữa hai đất nước, hai dân tộc láng giềng Việt Nam Campuchia.
Việc triển khai dự án này là hoạt động thiết thực kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia, tiếp tục củng cố và vun đắp cho tình hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Mới đây, Bộ Công Thương đã tổ chức buổi triển lãm quốc tế chuyên ngành nông sản, thực phẩm, thủy sản và công nghiệp thực phẩm.
Nhằm xúc tiến thương mại có quy mô lớn nhất Việt Nam từ trước đến nay.
Nằm trong khuôn khổ chương trình xúc tiến thương mại quốc gia Việt Nam Food.
việt nam food depot việt nam food depot việt nam food depot việt nam food depot việt nam food depot việt nam food depot
50 doanh nghiệp Việt Nam và 20 quốc gia vùng lãnh thổ nước ngoài, trưng bày trên 600 gian hàng.
Nhằm giới thiệu sản phẩm hàng hóa phát triển năng động của ngành công nghiệp thực phẩm Việt Nam.
Tích cực quảng bá thế mạnh, hình ảnh, tôn vinh giá trị cho các doanh nghiệp.
Đồng thời đây là môi trường thuận lợi, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp thúc đẩy các cơ hội kinh doanh.
Kết nối giao thương với thị trường trong nước và thị trường nước ngoài.
Triển lãm thu hút số lượng đông đảo khách tham gia, đặc biệt trong đó có nhiều đoàn thương nhân.
Khách mua hàng tiềm năng đến từ các quốc gia như Hàn Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ, Italia, Trung Quốc.
Pháp, Hồng Kông, EU, Trung Đông, Châu Phi, Hồng Kông, Malaysia.
Đường đèo Mimosa, một trong những cửa ngõ vào trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện đã xuống cấp nghiêm trọng. Suốt cung đường khoảng 10 km chằng chịt ổ gà, ổ voi khiến cho giao thông.
Đi lại gặp rất nhiều khó khăn.
Đèo Mimosa có chiều dài khoảng 10 km, được phân luồng cho xe tải lưu thông.
Tuy nhiên khoảng nửa năm trở lại đây, tuyến đường này bị xuống cấp nghiêm trọng với hàng trăm ổ gà, ổ voi.
Đây là đoạn đường từ đầu đường Khe Sanh đến cổng Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ, Đà Lạt.
Trên đường đèo Mimosa với mật độ phương tiện lưu thông cao, đoạn đường này chỉ khoảng 2 km.
nhưng có tới hàng trăm ổ gà, ổ voi. Như đường xá kiểu này vừa hao nhiên liệu mà coi như là vừa hư hỏng xe hết, xe bứt hết. Nó bứt mối hàng các thứ tùm lum, nó bứt xe mình xé rồi hết mà nhiều khi nản không.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tuyến đường này đặc biệt nguy hiểm vào buổi tối.
Do tầm nhìn bị hạn chế, các phương tiện rất khó tránh những hố sâu.
Trên cung đường này đã xảy ra một số vụ tai nạn thương tâm do mặt đường xuống cấp.
Gần đây nhất, chiều ngày 10 tháng 11, một người đi xe máy sụp ổ gà ngã ra đường.
và bị xe tải đi phía sau cán tử vong tại chỗ.
Bởi vì em từng bị sập ổ gà té lần rồi, cách đây khoảng tháng rưỡi rồi.
Trời tối xuống gặp xe tải nữa thì cái tầm nhìn mình nó bị hạn chế á. Đi đường này rất nguy hiểm.
Em bị té bữa là em té khoảng tầm 7 giờ tối.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản đề nghị Tổng cục Đường bộ tiếp nhận.
Để thực hiện dự án nâng cấp tuyến đèo này, nhưng đến nay vẫn chưa nhận được ý kiến phản hồi.
Để bảo đảm an toàn giao thông, trước mắt phục vụ Festival Hoa Đà Lạt năm 2017.
Và dịp Tết Nguyên đán 2018, ngày 14 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đồng ý chủ trương.
Thực hiện sửa chữa mặt đường đèo Mimosa với kinh phí 550 triệu đồng.
Trích từ nguồn vốn của Quỹ bảo trì đường bộ tỉnh năm 2018.
Dự kiến mặt đường đèo Mimosa sẽ được sửa chữa hoàn thành trước ngày 20 tháng 12 năm 2017.
Trước nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao khi lưu thông qua đường tàu.
Tại khu vực cổng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghiệp Mỹ Việt thuộc thôn Hoàng.
Xã Lạc Đạo, các cơ quan chức năng của huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã tiến hành kiểm tra.
Việc xây dựng tuyến đường ngang qua đường sắt tại khu vực nêu trên.
Qua kiểm tra cho thấy, việc xây dựng tuyến đường ngang qua đường sắt tại khu vực cổng công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và công nghiệp Mỹ Việt có một số tồn tại như chưa có biển báo giảm tốc.
Độ dốc đường bộ từ đường ngang ra phía trái lý trình đường sắt không bảo đảm an toàn.
Đoàn kiểm tra đã đề nghị Tổng công ty Đường sắt Việt Nam kiểm tra.
Vào khai thác sử dụng từ ngày 17 tháng 2 năm 2020.
Trước tình trạng mở đường ngang không thực hiện đúng theo quy định của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và công nghiệp Mỹ Việt đã ảnh hưởng đến an toàn giao thông, đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên.
Và Cục Đường sắt Việt Nam cần có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời xem xét lại việc cấp phép cho nhiều doanh nghiệp mở đường ngang qua đường sắt trong thời gian qua.
Tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến về thu nợ.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, ra soát tình hình hoàn thiện cấp mã số bảo hiểm xã hội.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế theo mã số bảo hiểm xã hội.
Tại hội nghị, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, tính đến hết tháng 10 năm 2015.
Công tác thu nợ bảo hiểm đạt 85% kế hoạch, vẫn còn 10 địa phương chưa thực hiện hiệu quả.
Chỉ tiêu giao phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Số đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đang ở tỷ lệ rất thấp, chỉ khoảng 20 người.
Vì vậy, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị các tỉnh thành phát triển đại lý thu rộng rãi.
Nâng cao năng lực cán bộ tuyên truyền hiệu quả để người dân hiểu và tham gia.
Đã thực hiện rà soát, cấp mã số bảo hiểm xã hội đồng bộ giữa cơ sở dữ liệu quản lý thu.
Sổ thẻ với cơ sở dữ liệu hộ gia đình cho 62 triệu người đang tham gia, đạt tỷ lệ 83,4.
Tuy nhiên, tại một số địa phương vẫn chưa thực hiện mẫu kê khai theo đúng hướng dẫn.
Dẫn đến người dân phải kê khai nhiều lần.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu việc cấp thẻ bảo hiểm y tế theo mã số bảo hiểm xã hội.
Phải thể hiện được tính liên tục 5 năm trên thẻ.
Bên cạnh đó, các tỉnh, địa phương cần ra soát lại số liệu các hộ gia đình về nhân khẩu.
phần đấu đến ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười tám sẽ hoàn thành
Mười tám sẽ hoàn thành. Vừa qua tại Hà Nội, Diễn đàn Bất động sản Việt Nam thường niên lần thứ nhất đã chính thức khai mạc.
Sự kiện do Hiệp hội Bất động sản Việt Nam phối hợp tổ chức với sự bảo trợ của Bộ Xây dựng.
Diễn đàn đã thu hút được sự tham gia của hàng trăm doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực bất động sản.
Thông qua diễn đàn, các cơ quan quản lý, hiệp hội và doanh nghiệp cùng nhìn nhận.
Đánh giá bức tranh tổng quan thị trường và xu hướng phát triển của thị trường bất động sản Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã có những nhận định về một số điểm nghẽn đang cản trở sự phát triển của thị trường.
Và một số giải pháp sẽ được chú trọng trong thời gian tới.
Sẽ có sự chuyển hướng, đổi mới tư duy về một số vấn đề quan trọng sau đây.
Thứ nhất là về các công cụ về thuế.
Hai là phương pháp lý luận mới, hệ thống quy chuẩn tiêu chuẩn mới.
Để giải quyết hạn chế.
Hiện nay là việc sử dụng đất mật độ thấp, lãng phí nguồn lực đất đai ở các khu đô thị.
Ba là về phát triển nhà ở xã hội theo quy luật thị trường và thông lệ quốc tế phù hợp với điều kiện của Việt Nam hiện nay.
Thông qua diễn đàn, các doanh nghiệp cũng đã có những kiến nghị với chính phủ, cơ quan quản lý nhà nước.
Về các biện pháp hỗ trợ, những chính sách chưa phù hợp, cần có sự điều chỉnh.
Các tham luận tại diễn đàn cũng nêu lên những kinh nghiệm thực tế.
Về việc phát triển thị trường, chia sẻ các giải pháp, sáng kiến và kiến nghị.
Để thị trường bất động sản phát triển minh bạch, bền vững.
Thành phố Hồ Chí Minh thì có khoảng 25.000 căn hộ đang được chào bán.
Tức là ổn định cả nguồn cung mới và nguồn cung cũ đấy.
Đó là 4.500 cái nguồn cung mới cộng với số cũ là khoảng.
25. Hà Nội có 5.000 căn hộ là vào nguồn cung mới và tổng số nguồn cung hiện nay nó đang khoảng
การchào bán.
Hai thành phố này cộng vào nó đã có hiện nay là số hàng chào bán là nó đã khoảng 450.000 căn rồi.
Trong khi ở hai thành phố này tiêu thụ một năm thì chỉ được khoảng trên 30.000 căn.
Cho nên là không kể các dự án khởi công mới thì hàng hóa chúng ta vẫn đủ bán.
Mà lại giảm bớt cái lượng cung đi, như vậy tôi cho là giá cả nó sẽ không giảm.
Nhưng hàng hóa vẫn đủ để cung cấp cho cái nhu cầu tiêu thụ.
Và thị trường sẽ theo như là khuyến cáo của chúng tôi ấy, sẽ chuyển mạnh sang các cái phân khúc là nhà ở thương mại giá rẻ, nhà ở xã hội và du lịch nghỉ dưỡng.
Trong khuôn khổ của diễn đàn đã có các tọa đàm cấp cao với sự tham gia của lãnh đạo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Đại diện các bộ ngành có liên quan về các chuyên đề đang được xã hội quan tâm như nhà ở thương mại giá rẻ và nhà ở xã hội.
Cải tạo trung cư cũ, công trình xanh, bất động sản.

Đoạn qua xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đón dừng kiểm tra xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 15B.
Do lái xe Ngô Văn Thành, sinh năm 1971, trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, điều khiển theo hướng từ Nam ra Bắc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở một lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bao gồm 659 chai rượu ngoại, 6 bao thuốc lá ngoại không có tem nhập khẩu.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản xử lý vụ việc vận chuyển hàng lậu này.
Sáng 15 tháng 11 tại Hải Phòng, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hải Phòng tổ chức diễn tập bảo đảm khu vực phòng thủ.
Phản ứng và khắc phục sự cố tấn công máy tính bằng mã độc, thay đổi giao diện trang thông tin điện tử.
Cuộc diễn tập tiến hành với các nội dung: tổ chức hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ sở.
Ra nghị quyết lãnh đạo truyền hoạt động của ngành vào trạng thái khẩn cấp về phòng thủ.
Ban giám đốc triển khai kế hoạch chuyển hoạt động của ngành vào trạng thái khẩn cấp về quốc phòng.
Thông qua kế hoạch bảo đảm tác chiến phòng thủ cho các phòng ban đơn vị, thực hành xử lý tình huống tin tặc tấn công mạng.
Nó không chỉ xâm phạm bản quyền mà còn gây tổn hại.
Đến kinh tế, tinh thần của nhà sản xuất. Điều đáng nói, hầu hết những người vi phạm là những bạn trẻ với suy nghĩ quay lén để thu hút sự chú ý, câu like.
Nhưng lại không nghĩ tới hậu quả sự việc.
Nhà sản xuất, diễn viên Ngô Thanh Vân đã rất bức xúc trước hành động livestream, quay và phát video trực tiếp trên mạng xã hội.
Bộ phim Cô Ba Sài Gòn của một khán giả khi đến xem phim tại rạp. Hậu quả là đơn vị sản xuất đã chịu thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Cuba Sài Gòn không phải là bộ phim đầu tiên bị vi phạm bản quyền.
Vì hành động quay lén mà trước đó cũng đã có nhiều tác phẩm nghệ thuật tương tự bị xâm phạm.
Nó không chỉ gây tổn thất về kinh tế mà còn làm ảnh hưởng đến uy tín của cá nhân và tập thể sáng tạo nghệ thuật.
Theo Nghị định 131/2013 NDCP của Chính phủ, hành vi sao chép bản ghi âm, ghi hình mà không có bản quyền sẽ bị phạt từ 15 đến 35 triệu đồng.
Thậm chí, nếu quay lén rồi phát tán, gây thiệt hại về kinh tế cho chủ thể quyền tác giả, có thể bị xử lý theo Bộ luật hình sự.
Số tiền phạt lên tới 1 tỷ đồng. Người phạm tội cũng có thể bị phạt tù đến 3 năm.
Điều 225 của Bộ luật Hình sự 2015 thì đã quy định tới mức phạt tù tới 3 năm tù giam và mức phạt tiền tới 300 triệu đồng đối với cá nhân vi phạm và 1 tỷ đồng đối với pháp nhân vi phạm.
Tuy nhiên trên thực tế thì cái việc xử phạt cũng tương đối khó khăn vì khó chứng minh mối quan hệ giữa hành vi cá nhân thực hiện hành vi đối với cái tổ chức.
Phát hành phim vì mục đích vụ lợi, vì để thu lời bất chính. Tuy nhiên, vấn đề là không phải ai cũng nhận thức được hành động nói trên là phạm pháp.
Hầu hết người vi phạm là những bạn trẻ với suy nghĩ đơn giản là quay rồi phát cho vui hoặc để thu hút sự chú ý, câu like. Dù bạn.
Không lường được hậu quả việc mình làm sẽ gây thiệt hại cho người khác như thế nào, nhưng cũng không thể nói là không biết, vì ở bất kỳ rạp chiếu phim nào cũng có đề bảng cấm.

Một phần lỗi của sự việc cũng nằm ở bộ phận quản lý, kiểm soát rạp chiếu phim khi để những hành vi này diễn ra trong rạp.
Cơ quan chức năng cần nghiêm khắc khi xử lý vi phạm, xử đúng người, đúng tội để bảo đảm quyền lợi cho đơn vị sản xuất.
Tình trạng sâu bệnh trên lúa vụ mùa bắt đầu xuất hiện ở Đồng Nai.
Theo cảnh báo của ngành bảo vệ thực vật, tình hình này trong thời gian tới sẽ còn diễn biến phức tạp do điều kiện thời tiết rất thuận lợi cho sâu bệnh bùng phát, đặc biệt là hai loại bệnh đạo ôn và cháy bìa lá.
Hơn 2,5 hectare lúa của ông Nguyễn Thành Phương mới được 45 ngày tuổi.
Song hiện nay, diện tích lúa này đã bị bệnh đạo ôn gây hại.
Dù mức độ nhiễm chưa nặng, nhưng việc diện tích nhiễm ngày càng lan rộng đang khiến ông Phương rất lo lắng.
Hiện bây giờ lúa trong giai đoạn là 45 ngày là giai đoạn làm đồng, rước hột, nhưng mà lúa bị đạo ôn rất nặng, mà do cộng với cái thời tiết bất thường, thành ra xử lý nó rất là khó khăn, gây ảnh hưởng về cái hậu quả về năng suất đáng kể.
Ngoài đạo ôn, người trồng lúa trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hiện còn đang phải đối mặt với bệnh cháy bìa lá, một loại bệnh do vi khuẩn gây ra.
Khi phát hiện ra ruộng lúa của mình bị nhiễm bệnh cháy bìa lá, anh Kha Văn Lũy đã ngay lập tức tiến hành phun thuốc bảo vệ thực vật để trị.
Nhưng suốt gần 10 ngày nay, dù đã xịt nhiều lần nhưng bệnh vẫn chưa có dấu hiệu chững lại.
Mà giờ cháy bị lá nặng quá, xịt đi xịt lại hai lần rồi mà chưa chịu hết.

Cần sự chung tay của cộng đồng xã hội giúp người dân sớm.
Vực dậy ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất. Trong phần tin quốc tế, xây dựng cộng đồng ASEAN hướng tới người dân. Cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị cáo buộc nhận tiền hối lộ của cơ quan tình báo quốc gia.
Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 31 đã thành công tốt đẹp sau 3 ngày nhóm họp tại thủ đô Manila, Philippines với những thảo luận thực chất, cam kết cụ thể trên tinh thần hữu nghị, đối tác bao trùm.
Sự hiện diện cũng như các hoạt động của các nhà lãnh đạo của các tổ chức và các nước ở Manila cho thấy cộng đồng quốc tế đang thừa nhận ASEAN là một đối tác quan trọng hàng đầu.
Một diễn đàn hợp tác toàn diện tại khu vực để đối phó ứng phó với những thách thức to lớn và đa dạng mà cả thế giới đang phải đối mặt.
Lãnh đạo của 10 nước ASEAN và các nước lớn như Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản đã tái khẳng định cam kết chung về duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh và ổn định khu vực.
Cũng như giải quyết hòa bình các tranh chấp, tôn trọng tiến trình ngoại giao và pháp lý, tuân thủ luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC một cách có hiệu quả.
Một trong những thành công nổi bật nữa của ASEAN 31 chính là việc các nhà lãnh đạo ASEAN ký kết văn kiện đồng thuận ASEAN về bảo vệ và thúc đẩy quyền của người lao động di cư.
Như vậy, sau 10 năm đàm phán, ASEAN đã đi đến thống nhất, cùng cam kết bảo đảm cho người lao động di cư được thụ hưởng những quyền lợi và lợi ích cơ bản như bảo trợ xã hội, công lý và đối xử nhân đạo. For ASEAN, half a century of intra-regional economic cooperation
Hôm nay, các công tố viên Hàn Quốc cáo buộc cựu Tổng thống Park Geun-hye đã sử dụng tiền hối lộ từ cơ quan tình báo quốc gia trong suốt nhiệm kỳ của mình cho mục đích cá nhân.
Một quan chức giấu tên thuộc văn phòng công tố quận trung tâm thủ đô Seoul bác bỏ những nhận định cho rằng.
Điều tra nhằm vào cơ quan tình báo Hàn Quốc có thể ảnh hưởng đến an ninh quốc gia.
Quan chức này nêu rõ bản chất của vụ án là các quan chức đã sử dụng ngân sách nhà nước để hối lộ và bà Park đã nhận số tiền này để sử dụng cho mục đích cá nhân.
Do đó, chính vì an ninh quốc gia, các hình phạt cứng nghiêm khắc cho các nhân vật liên quan trong vụ án là việc không thể tránh khỏi.
Hiện bên công tố đang chờ tòa án thông qua lệnh bắt giữ ba nhân vật chủ chốt của cơ quan trên dưới thời bà Park Geun-hye là Nam Jae-chun, Lee Byung-ho và Lee Byung-ki.
Với tội danh hối lộ cho các cố vấn thân cận của bà Park với tổng số tiền lên tới 4 tỷ won, tương đương với 3,6 triệu đô la Mỹ.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm qua, theo giờ Bắc Kinh Trung Quốc, trên một tuyến đường cao tốc thuộc địa phận thành phố Phụ Dương, tỉnh An Huy, Trung Quốc.
Xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến ít nhất 18 người thiệt mạng, 21 người bị thương.
Theo cảnh sát Trung Quốc, có 31 chiếc xe ô tô các loại đã đâm vào nhau liên hoàn trên tuyến đường cao tốc.
Thuộc tỉnh Anna, ở nút giao trên tuyến đường cao tốc ở thành phố Fuga, nhiều xe trong số đó đã bốc cháy.
Những người bị thương đã được đưa đến bệnh viện để cứu chữa, trong đó có 9 người trong tình trạng nguy kịch.
Sương mù dày đặc khiến cho các lái xe bị hạn chế tầm nhìn được xác định là nguyên nhân chính của vụ tai nạn nói trên.
Vụ tai nạn cũng gây ách tắc giao thông cả hai chiều của tuyến đường trong nhiều giờ liền.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã đề nghị hỗ trợ các nạn nhân trong trận động đất gây thương vong lớn tại biên giới giữa Iran và Iraq.
Hồi cuối tuần qua, bất chấp mâu thuẫn giữa hai bên.
Phát biểu tại một hội nghị ở Los Angeles của Mỹ, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết.
Ông đã nhìn thấy những hình ảnh đau thương khi hàng nghìn người, bao gồm cả trẻ em.
Bị vùi lấp dưới những đống đổ nát tại biên giới giữa Iran và Iraq do trận động đất vừa qua.
Israel đã đề nghị Hội Chữ thập đỏ hỗ trợ y tế cho các nạn nhân người Iran và Iraq trong thảm họa này.
Nhiều người tại thị trấn Sapon E Zahab, nơi chịu tổn thất nặng nề nhất trong trận động đất vừa qua cho biết.
Họ vẫn chưa nhận được cứu trợ đầy đủ và cần được giúp thu dọn những đống đổ nát để tìm kiếm lại những vật dụng thiết yếu.
Trở lại với khu vực châu Á, mới đây, chính phủ Thái Lan khẳng định sẽ tiếp tục giữ nguyên đường hướng chính sách kinh tế hiện tại.
Và cho biết chương trình hoạt động chính phủ trong năm tới sẽ tập trung vào mục tiêu cải cách xã hội và kinh tế.
Phát biểu tại Hội nghị Triển vọng Kinh tế Thái Lan 2018, Phó Thủ tướng Somkid Jatusripitak nêu rõ.
Trong năm tới, kinh tế Thái Lan có động lực chính là đầu tư cơ sở hạ tầng quy mô lớn, xuất khẩu tăng trưởng mạnh và du lịch tăng trưởng ổn định. delivered a special lecture about the Thai economy. He said the Thai economy over the past 3 years.
Dự án hành lang kinh tế phía đông EEC sẽ đóng vai trò một động lực mới cho nền kinh tế, hứa hẹn thu hút nhiều đầu tư cùng với hiệu ứng lan tỏa trong khu vực.
Cũng theo Phó Thủ tướng Jatusripitak, trong 3 năm hoạt động của chính phủ hiện thời.
Kinh tế đã tăng trưởng từ mức 0,8% trong năm đầu tiên lên mức 3,2% trong năm thứ hai và dự kiến sẽ tăng khoảng 4% trong năm nay.
Trong năm tới, nhiều dự án trọng điểm về cơ sở hạ tầng, du lịch và xúc tiến xuất khẩu sẽ được triển khai.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.